Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, kể từ ngày 1 cho đến ngày 31 tháng 10, cán bộ công chức viên chức người lao động.
Được tiêm đủ hai mũi vaccine hoặc được cấp thẻ xanh Covid-19 sẽ đến trực tiếp trụ sở để làm việc.
Theo đó, Ủy ban Nhân dân thành phố ban hành văn bản khẩn về việc thay đổi các phương thức làm việc.
Của các cơ quan đơn vị nhà nước phù hợp với các biện pháp phòng chống dịch trên địa bàn.
Với ba giai đoạn.
Giai đoạn 1 từ ngày 1 tháng 10 đến ngày 31 tháng 10, các cơ quan đơn vị nhà nước bố trí tối đa.
Chỉ một nửa nhân viên đã tiêm đủ hai mũi vaccine hoặc được cấp thẻ xanh covid mười chín.
Được làm việc trực tiếp tại trụ sở và phải tổ chức xét nghiệm thực hiện 5K theo quy định.
Những trường hợp cấp bách vẫn phải tiếp nhận trực tiếp để giải quyết cho người dân và doanh nghiệp.
Như đăng ký khai sinh, khai tử, thủ tục liên quan đến kho bạc, công chứng chứng thực như di chúc.
Thủ tục khác liên quan đến hoạt động sản xuất kinh doanh.
Giai đoạn 2 từ ngày 1 tháng 11 đến ngày 15 tháng 1 năm 2022, tiếp tục thực hiện các nội dung phòng chống dịch.
Như giai đoạn 1 với tối đa 2 phần 3 tổng số lao động của đơn vị.
Các cá nhân đến yêu cầu giải quyết thủ tục hành chính phải được cấp thẻ xanh Covid 19.
Giai đoạn 3 sau ngày 15 tháng 1 năm 2022, các cơ quan được bố trí toàn bộ cán bộ công chức.
Viên chức người lao động có thẻ xanh Covid 19 làm việc trực tiếp tại trụ sở.
Người có thẻ vàng covid mười chín phải có thêm kết quả xét nghiệm âm tính.
Người dân đến trụ sở giải quyết thủ tục hành chính phải có thẻ xanh covid mười chín.
Nếu chỉ có thẻ vàng covid mười chín thì phải đi kèm kết quả xét nghiệm âm tính với virus sars cov hai.
Tại các cơ sở y tế có thẩm quyền.